Sáng nay 28 tháng 12, sau 4 ngày nghị án, hội đồng xét xử tuyên án phạt 14 bị cáo trong vụ án Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone.
Mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG.
Trong đó hội đồng xét xử nhận định bị cáo Nguyễn Bắc Son, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Là người giữ vai trò chỉ đạo xuyên suốt, quyết liệt, yêu cầu thực hiện dự án ngay trong năm.
Sau hơn 2 giờ đọc bản án, Tòa án Nhân dân Hà Nội tuyên ông Nguyễn Bắc Son 16 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng và chung thân tội nhận hối lộ.
Hình phạt chung bị cáo phải chấp hành là chung thân.
Ông Trương Minh Tuấn lĩnh 6 năm tù vì tội vi phạm quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Và 8 năm tù vì tội nhận hối lộ, tổng mức án là 14 năm tù.
Cựu Chủ tịch Mobile Phone Lê Nam Trà lĩnh 7 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
6 năm tù tội nhận hối lộ, tổng hình phạt 23 năm tù.
Bị cáo Cao Duy Hải bị tuyên phạt 4 năm tù vì tội vi phạm quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
10 năm tù vì tội nhận hối lộ, tổng mức án là 14 năm tù.
Bị cáo Phạm Nhật Vũ bị tuyên phạt 3 năm tù về tội đưa hối lộ.
Các bị cáo còn lại phạm tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng, nhận các mức án từ 2 năm đến 5 năm tù giam.
Hội đồng xét xử nhận định tại phiên tòa các bị cáo đều thừa nhận hành vi phạm tội và tội danh như cáo trạng đã truy tố.
Theo hội đồng xét xử, việc hậu quả của vụ án đã được khắc phục toàn bộ.
Các bị cáo nhận hối lộ đã nộp lại toàn bộ số tiền đã nhận là căn cứ quan trọng để xem xét giảm nhẹ đáng kể hình phạt dành cho các bị cáo.